Vở kịch Ngàn năm mây trắng do Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ viết kịch bản văn học.
Có nội dung hướng đến ca ngợi tấm lòng thủy chung, nhân ái của người phụ nữ.
Và những chiến sĩ Việt Nam đã anh dũng hy sinh bảo vệ Tổ quốc.
Với Ngàn Năm Mây Trắng, lần đầu tiên trên sân khấu kịch Việt Nam xuất hiện một vở diễn hay và lạ.
Mang tính đột phá, vở diễn đã kết hợp, phát huy thế mạnh của bốn loại hình nghệ thuật dân gian là.
Trèo, cải lương, hát sẩm và hát văn Huế, nhưng vẫn thống nhất mềm mại, lấy đi nước mắt khán giả ở nhiều phân cảnh.
Ngoài ra, vở diễn cũng có thiết kế mỹ thuật giàu chất liệu dân gian, mang lại nhiều ấn tượng cho người xem.